Sáng nay, tiếp tục phiên họp thứ 33 dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 và tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ xem xét 40 nội dung, trong đó có 24 nội dung thuộc công tác lập pháp.
Sáu nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Dự kiến tổng thời gian Quốc hội làm việc tại kỳ họp thứ 7 là 27 ngày, khai mạc vào ngày 20 tháng 5 và bế mạc vào chiều ngày 28 tháng 6 theo hai đợt.
Có ý kiến đề nghị cân nhắc thời điểm thông qua dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, do chính sách bảo hiểm xã hội là chính sách đi sau cải cách tiền lương.
Do chính sách bảo hiểm xã hội là chính sách đi sau cải cách tiền lương thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm.

Tổng thư ký Quốc hội đề nghị trong dự kiến chương trình kỳ họp vẫn thể hiện Quốc hội xem xét thông qua dự án luật này.
Trường hợp qua thảo luận còn nhiều ý kiến khác nhau, chưa đạt được sự đồng thuận cao, thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét báo cáo với Quốc hội, quyết định điều chỉnh thời điểm thông qua.
Một số ý kiến đề nghị rút ngắn thời gian phiên chất vấn xuống còn 2 ngày để dành thời gian đợt 1 cho công tác lập pháp.
Tổng thư ký Quốc hội đề nghị cho giữ tổng thời gian hoạt động chất vấn, trả lời chất vấn là 2,5 ngày như thông lệ.
Về đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về việc cho phép chậm gửi hồ sơ quy hoạch thủ đô Hà Nội và đồ án điều chỉnh tổng thể quy hoạch chung thủ đô Hà Nội.
Tổng thư ký Quốc hội nhận thấy, theo quy định tại Điều 97 của Luật Tổ chức Quốc hội, tài liệu nội dung này phải được gửi đến đại biểu Quốc hội chậm nhất 10 ngày trước ngày khai mạc kỳ họp.
Do đó, đề nghị trước mắt chưa bố trí hai nội dung nêu trên trong dự kiến chương trình kỳ họp.
Tổng thư ký Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hữu quan, chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng điều kiện về cơ sở vật chất, kỹ thuật, an ninh an toàn, lễ tân, hậu cần y tế.
Đến nay cơ bản đã hoàn tất để sẵn sàng phục vụ kỳ họp, xây dựng và ban hành các văn bản hướng dẫn công tác phục vụ kỳ họp Quốc hội để thực hiện cho các kỳ họp từ nay đến cuối nhiệm kỳ.